Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã giao Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Tiếp tục triển khai công tác phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn, tăng cường tổ chức kiểm tra.
Kịp thời giải quyết khó khăn bất cập tại các địa phương.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các quận huyện cần từng bước mở rộng phạm vi thực hiện.
Đảm bảo kết nối với hệ thống thu gom, vận chuyển chất thải rắn sinh hoạt trên địa bàn.
Triển khai thực hiện với các đối tượng ưu tiên như đơn vị hành chính sự nghiệp, trường học, siêu thị.
Chợ, bệnh viện, chung cư. Ngoài ra cần tăng cường lực lượng tuyên truyền viên nòng cốt.
Và tổ chức hoạt động có hiệu quả tại địa phương. Bố trí thêm các thùng rác công cộng trên các đường phố chính.
Các khu thương mại, nơi công cộng, công viên, khu vui chơi giải trí, các điểm tập trung dân cư.
Đầu mối giao thông, tổ chức sắp xếp hệ thống thu gom tại nguồn một cách đồng bộ.
Đặt trọng tâm công tác tổ chức lại hoạt động của lực lượng thu gom rác dân lập trên địa bàn.